Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ vừa cấp cứu thành công cho người bệnh 25 tuổi bị ngộ độc thuốc paracetamol do dùng quá liều.
Được biết, sau khi uống nhầm hơn 20 viên thuốc paracetamol ở nhà, người bệnh nhập viện trong tình trạng đau bụng, nôn nhiều, tức ngực, khó thở.
Người bệnh nhanh chóng được các bác sĩ tiến hành rửa dạ dày, truyền dịch bù nước, điện giải, dùng thuốc giải độc.
Hiện, sau 5 ngày điều trị tích cực, sức khỏe người bệnh ổn định và đủ điều kiện xuất viện.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Thạch Hải, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc cho biết.
Paracetamol có đặc tính an toàn cao, ít tác dụng phụ khi được sử dụng đúng liều lượng và đúng cách.
Nhưng việc sử dụng quá liều lượng paracetamol có thể dẫn tới các biến chứng nghiêm trọng như suy gan, suy thận, viêm tụy, hạ đường huyết và nhiễm acid lactic.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi uống quá liều lượng thuốc paracetamol, tiến sĩ Trần Thị Oanh, khoa nội tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Paracetamol là một cái thuốc giảm đau rất là phổ biến, là một thuốc mà không cần kê đơn, được bán một cách rộng rãi ở các hiệu thuốc.
Và khi bất kể một cái đau do tất cả các nguyên nhân gì thì cũng có thể mọi người có thể tự ý hoặc là được khuyến cáo là dùng giảm đau.
Và khi mà dùng nhiều như vậy thì vô tình là người ta có thể là làm cho tổn thương gan, hoặc là các cái bệnh lý đáng ra cần phải phát hiện thì lại dùng các thuốc giảm đau để che lấp đi và làm chậm quá trình phát hiện và điều trị bệnh.
Thực ra thì cái việc.
Mà ngộ độc thuốc cấp tính thì cũng không quá nhiều. Tuy nhiên là cái tình trạng viêm gan do thuốc, tổn thương gan do thuốc thì gặp khá phổ biến.
Rồi là nếu mà dùng liều cao thì có thể dẫn đến ngộ độc thuốc, ngộ độc paracetamol có thể gây tử vong nếu như không được điều trị kịp thời.
Thứ nhất là mình xác định liều an toàn. Nếu paracetamol mà dùng với liều thông thường an toàn thì cũng là một cái thuốc giảm đau tương đối là dễ dùng và cũng tính an toàn cao.
Liều với trẻ em thì thông thường khuyến cáo là từ 10 đến 15 mg cho một cân nặng trong một lần dùng.
Và một ngày không quá 3 đến 4 lần dùng.
Người lớn thì có thể 1 đến 2 viên, tức là 0,5 Gram đến 1 Gram cho mỗi lần dùng và một ngày thì không quá 3 Gram.
Gram hoặc đến 8 Gram một lần trong một thời gian ngắn trong 8 giờ thì có thể là gây tổn thương gan cấp tính và có thể gây tình trạng suy gan.
Được biết, trường hợp trên không phải là trường hợp đầu tiên ngộ độc thuốc paracetamol.
Mà trước đó, cuối tháng 3 năm 2024, Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cũng đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhi 15 tuổi uống 20 viên thuốc paracetamol 500 mg.
May mắn, phụ huynh đã phát hiện kịp thời và đưa bệnh nhi đến bệnh viện địa phương để cấp cứu.
Tại đây, bệnh nhi cũng được xúc rửa dạ dày, tuy nhiên tình trạng nôn ói nhiều nên được chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố Tp hcm.
Khi nhập viện, bệnh nhân tỉnh, thở đều êm, phổi thô, không gian, phế âm đều hai bên, tim đều rõ, không âm thổi 70 lần trên một phút, bụng mềm, không chướng, không ghi nhận vết bầm, cổ mềm.
Bệnh nhân không ghi nhận ban da, không dấu hiệu xuất huyết.
Bệnh nhân được chẩn đoán ngộ độc thuốc paracetamol.
Bệnh nhân đã được uống than hoạt tính 4 lần mỗi ngày và truyền dịch 1,5 nhu cầu cơ bản hàng ngày nhằm bù đắp lượng dịch và điện giải.
Sau một thời gian điều trị tích cực, tình trạng bệnh nhi đã cải thiện dần, tỉnh táo, nhận biết được xung quanh, tự thở tốt.
Bệnh nhân đã được khám, tư vấn tâm lý để hỗ trợ vượt qua cú sốc tinh thần.
Qua tâm sự, bệnh nhi học rất giỏi và rất sinh năng, tuy nhiên một phút nông nổi vì áp lực của gia đình và không còn tin tưởng mà bệnh nhi đã suy nghĩ đến hành động trên.
Hay như trước đó, cũng tương tự trường hợp trên, hồi tháng 11 năm ngoái, một thiếu niên 16 tuổi, trú tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng bị đau đầu nên đã uống liên tục 15 viên thuốc paracetamol trong thời gian ngắn, sau đó dẫn tới ngộ độc thuốc phải nhập viện cấp cứu.
Theo đó, bệnh nhân được người thân đưa đến viện cấp cứu trong tình trạng mệt nhiều, đau đầu, chóng mặt, buồn nôn và đau vùng thượng vị.
Sau khi khai thác tiên sử từ gia đình bệnh nhân được biết, do bị đau đầu nên 3 ngày, thiếu niên đã uống liên tục 15 viên thuốc paracetamol hàm lượng 500 mg trên một viên.
Với thời gian ngắn nhằm giảm đau. Khi uống xong, bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng như trên và được gia đình chuyển đến bệnh viện.
Qua thăm khám là các xét nghiệm cần thiết, bác sĩ cũng chẩn đoán bệnh nhân bị ngộ độc paracetamol do uống quá liều.
Ngay lập tức, người bệnh được chuyển tới khoa hồi sức tích cực chống độc, điều trị theo phác đồ xử trí ngộ độc paracetamol.
Đến nay, bệnh nhân đã tiến triển tốt, sức khỏe đã ổn định.
Theo các bác sĩ, liều dùng paracetamol ở người lớn thường từ 500 đến 1.000 mg, từ 4 đến 6 giờ và không quá 4 gram trên.
Với trẻ em, liều dùng được tính theo công thức 10 mười năm mg trên 1 kg, cách nhau 4 sáu tiếng.
Và không quá 50 70 mg trên 1 kg trên 24 giờ.
Nếu dùng vượt quá mức an toàn này thì được xem là quá liều paracetamol.
Người trưởng thành uống một liều cấp lớn hơn 150 mg trên 1 kg hoặc lớn hơn 7,5 g có thể coi như bị ngộ độc.
Mặc dù liều tối thiểu gây tổn thương gan sẽ bị giao động từ.
Trẻ em uống liều cấp từ 120 mg trên 1 kg đến 150 mg trên 1 kg cũng có thể gây ngộ độc ở gan.
Ở những bệnh nhân uống kéo dài sẽ mãn tính, liều lớn hơn 4 gram trên một ngày có thể gây ra tình trạng ngộ độc trên lâm sàng.
Triệu chứng quá liều paracetamol sẽ bao gồm buồn nôn, mệt mỏi, vàng da, vàng mắt.
Các triệu chứng này có thể không xuất hiện ngay lập tức.
Chính vì vậy, sau khi phát hiện dùng paracetamol quá liều, người bệnh cần đến bệnh viện để được bác sĩ kiểm tra và thăm khám.
Biểu hiện lâm sàng của ngộ độc paracetamol phụ thuộc vào thời điểm người bệnh cấp cứu và liều thuốc đã uống.
Bốn giai đoạn ngộ độc của thuốc bao gồm giai đoạn khởi đầu, giai đoạn tổn thương gan, giai đoạn suy gan, giai đoạn hồi phục.
Thứ nhất, đó là giai đoạn khởi đầu.
Người bệnh có những triệu chứng đầu tiên trong 24 giờ sau khi uống quá liều paracetamol.
Các triệu chứng sẽ bao gồm vã mồ hôi, chán ăn, buồn nôn, nôn ói.
Lưu ý có trường hợp không xuất hiện triệu chứng trên.
Giai đoạn tổn thương gan.
Giai đoạn tổn thương gan khởi phát từ 24 giờ đến 48 giờ với biểu hiện như căng tức vùng hạ sườn phải, đau bụng.
Người bệnh khi được xét nghiệm với các chỉ số men gan bao gồm ALT, AST, bilirubin.
Sẽ thấy các chỉ số này có biểu hiện tăng đột ngột, thời gian đông máu kéo dài.
Giai đoạn suy gan.
Suy gan là giai đoạn ngộ độc xảy ra sau 3 đến 5 ngày kể từ thời điểm dùng paracetamol.
Biểu hiện đặc trưng của giai đoạn này đó chính là vàng da, mệt mỏi, ngủ gà, lú lẫn, kèm theo các triệu chứng của hai giai đoạn trước.
Người bệnh cũng có thể bị suy gan, suy thận, rối loạn đông máu, hạ đường huyết, mắc bệnh não do gan.
Đặc biệt, ở giai đoạn suy gan, men gan tăng rõ rệt kèm theo nguy cơ có thể dẫn tới hôn mê.
Giai đoạn hồi phục.
Nếu người bệnh được xử trí kịp thời thì chức năng gan sẽ hồi phục hoàn toàn.
Các trường hợp ngộ độc paracetamol nếu không được điều trị kịp thời.
Bệnh sẽ tiến triển nghiêm trọng, có thể dẫn tới tử vong trong 4 đến 18 ngày.
Theo các bác sĩ, paracetamol có tính an toàn cao.
Tuy nhiên, không được dùng paracetamol trong thời gian dài.
Trừ những trường hợp đặc biệt có chỉ định của bác sĩ.
Uống quá liều thuốc paracetamol kéo dài có thể gây ra một số vấn đề sức khỏe nghiêm trọng chẳng hạn như.
Tổn thương gan, đây là một trong những tác dụng phụ nghiêm trọng nhất sau khi uống quá liều paracetamol.
Nếu uống quá nhiều trong một thời gian dài thì gan sẽ phải làm việc liên tục.
Trường hợp cơ thể không còn đủ khả năng để đào thải độc tố.
Thì độc tố sẽ nằm lại bên trong cơ thể, làm tổn thương gan.
Trong một số trường hợp nghiêm trọng, việc sử dụng quá liều paracetamol hay dùng paracetamol kéo dài.
Có thể dẫn tới suy gan, thậm chí là gây tử vong.
Tác dụng phụ khác, ngoài tổn thương gan, việc uống quá nhiều paracetamol.
Cũng có thể gây ra tác dụng phụ khác như đau dạ dày, buồn nôn, chán ăn và mệt mỏi.
Một số trường hợp còn có những phản ứng dị ứng với thuốc khiến da ngứa ngáy, nổi bề đay và phát ban.
Tác động đến sức khỏe tâm thần. Một số nghiên cứu về tác dụng phụ của paracetamol cho thấy.
Việc sử dụng thuốc lâu dài có thể ảnh hưởng đến tâm trạng và hành vi của người bệnh.
Bạn có thể cảm thấy bồn chồn lo lắng, thậm chí là sẽ bị trầm cảm, mất trí nhớ.
Dưới đây là một số biện pháp phòng ngừa quá liều paracetamol và hạn chế các tác dụng phụ khi sử dụng thuốc.
Tuân thủ hướng dẫn. Chỉ sử dụng paracetamol theo hướng dẫn của nhà sản xuất hoặc theo chỉ định của bác sĩ.
Không nên tự ý thay đổi liều lượng của thuốc khi chưa có ý kiến của bác sĩ hoặc tự điều trị.
Trong trường hợp dùng paracetamol không được kê đơn, bạn chỉ nên uống 1 đến 2 viên trong một ngày, 500 mg trong một lần và sử dụng cách nhau 4 đến 6 tiếng.
Cần phải tránh kết hợp những sản phẩm sau khi sử dụng thuốc.
Nhiều loại thuốc như thuốc trị ho, thuốc giảm đau và thuốc hạ sốt cũng có thể chứa paracetamol.
Khi kết hợp các loại thuốc này với nhau, có thể vô tình sử dụng quá liều paracetamol.
Do đó, bạn nên đọc kỹ thành phần của thuốc và hỏi ý kiến của bác sĩ trước khi sử dụng.
Thông báo với bác sĩ về tình trạng của bệnh hiện tại.
Nếu bạn có bất kỳ tình trạng y tế nào như bệnh gan hoặc thận, rối loạn đông máu.
Hãy ngay lập tức thông báo cho bác sĩ trước khi sử dụng paracetamol.
Giữ thuốc xa tầm tay của trẻ em và một lưu ý quan trọng đó chính là nên đảm bảo thuốc ở xa tầm tay của trẻ.
Việc này sẽ giúp phòng tránh trường hợp trẻ vô tình sử dụng thuốc.
Mọi loại thuốc đều trở nên rất nguy hiểm nếu sử dụng không đúng cách.
Kể cả thuốc giảm đau, hạ sốt thông thường như paracetamol.
Vì thế, nếu không chắc chắn việc sử dụng thuốc và tránh trường hợp dùng quá liều thuốc.
Bạn cần tham khảo ý kiến của bác sĩ và liều dùng phù hợp.